Vào đầu tháng 10 tới đây, Hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao với nội dung chất lượng cao chuyên ngành thực phẩm nông sản sạch sẽ được diễn ra ở Hà Nội.
Đây là lần quay trở lại thị trường Hà Nội sau 8 năm đã từng hiện diện của hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao.
Hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao chuyên ngành thực phẩm nông sản sạch sẽ chính thức diễn ra từ ngày 4 tháng 10 đến ngày 9 tháng 10 tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp Hà Nội.
Dự kiến sự kiện này thu hút khoảng 130 doanh nghiệp tham gia với 200 gian hàng, trưng bày hàng chục ngàn sản phẩm gắn logo hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao.
Theo Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp, hội chợ sẽ được phân chia thành các khu vực chính: triển lãm lúa gạo, sản phẩm đóng hộp, thực phẩm tiện lợi và dịch vụ hỗ trợ.
Chúng ta bỏ mất cái thị trường này thì coi như là doanh nghiệp muốn sống thì phải đi tìm cái thị trường khác để bù vô.
Mà các bạn biết rồi, 4 tỉnh miền Trung thì như vậy, biến đổi khí hậu.
Ở miền Nam hạn và mặn như vậy thì doanh nghiệp hiện nay có thể nói là họ đứng trước rất là nhiều cái khó khăn trong cái việc mở thị trường.
Họ bắt buộc phải nghĩ tới những cái tỉnh mà họ có thể tham gia được, hoặc là họ phải nghĩ tới cái chuyện là tính lại cái thị trường miền Bắc.
Trong lần trở lại thị trường phía Bắc sau hơn 8 năm, trong kế hoạch lần này, Hội doanh nghiệp hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao.
Đồng thời tổ chức chương trình hàng Việt về nông thôn ra các tỉnh.
Miền Bắc trong tháng 9, tháng 10, cụ thể là 8 phiên chợ tại hai tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng.
Mục tiêu cụ thể của lần trở lại này có thể thấy không bắt đầu từ lợi nhuận.
Với thị trường nông thôn thì có hai vấn đề khó, đó là khó khăn với doanh nghiệp Việt Nam.
Thứ nhất là hệ thống phân phối chúng ta phải đầu tư, và cái thứ hai là sản phẩm phải phù hợp.
Và chúng tôi quan điểm rằng thứ nhất, khi mà đi những chuyến hàng về nông thôn thì điều đầu tiên là phục vụ.
Có thể ở đây doanh thu ta sẽ không cao.
Nhưng người tiêu dùng ở vùng sâu vùng xa có cơ hội dùng thử.
Và qua cái dùng thử đó họ sẽ đánh giá phân biệt được hàng Việt Nam, cụ thể là hàng Nutifood và các sản phẩm đối thủ.
Thí dụ như là hàng Trung Quốc, họ sẽ có một quyết định đúng đắn.
Phiên chợ tại huyện Đầm Hà là phiên đầu tiên mở đầu cho chuỗi 8 phiên chợ liên tiếp tại hai địa phương.
Tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng do trung tâm BSA phối hợp cùng Sở Công Thương hai địa phương này tổ chức.
Các doanh nghiệp trực tiếp sản xuất và đem hàng hóa đến phục.
Vụ bà con miền Bắc, nhiều mặt hàng trong đó sẽ được bày bán với những giá ưu đãi, giảm giá sâu cho người tiêu dùng.